Thực hiện các quyết định kỷ luật của Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và của Thủ tướng Chính phủ đối với đồng chí Thượng tướng Trần Việt Tân và đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành.
Ngày 14 tháng 8 năm 2018, Bộ trưởng Bộ Công an ban hành quyết định số 44.
Thi hành kỷ luật đối với hai cán bộ, nguyên cán bộ Bộ Công an.
Cụ thể, xóa tư cách Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Đối với đồng chí Đại tá Bùi Văn Thành.
Trước đó vào ngày 8 tháng 8, Thủ tướng đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Xóa tư cách Thứ trưởng Bộ Công an giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2016 đối với đồng chí Trần Việt Tân.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách thức Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Bùi Văn Thành.
Cùng ngày, căn cứ theo tờ trình của Thủ tướng, Chủ tịch nước ban hành quyết định.
Giáng cấp bậc hàm từ thượng tướng xuống trung tướng đối với đồng chí Trần Việt Tân.
Quyết định giáng cấp bậc hàm từ trung tướng xuống đại tá đối với đồng chí Bùi Văn Thành.
Các quyết định đối với đồng chí Trần Việt Tân và đồng chí Bùi Văn Thành.
Đã được thực hiện theo đúng quy định của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.